Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận phương án cải tạo chỉnh trang khu công viên Bến Bạch Đằng, quận 1.
Theo đề xuất của Sở Quy hoạch và Kiến trúc, dự kiến tổng kinh phí thực hiện khoảng gần 70 tỷ đồng.
Phạm vi cải tạo chỉnh trang gồm toàn bộ khu công viên Bến Bạch Đằng, từ ranh cột cờ Thủ Ngữ.
Đến ranh dự án khu phức hợp Sài Gòn Ba Son có tổng diện tích 18.600 m hai.
Khu vực công viên Bến Bạch Đằng được chia thành ba khu chức năng, gồm khu tưởng niệm lịch sử.
Khoảng 4 m hai, khu xúc tiến du lịch khoảng 5 150 m hai, cung cấp các dịch vụ du lịch.
Và khu công viên cộng đồng khoảng 2.750 m hai.
Sau khi cải tạo chỉnh trang, khu công viên Bến Bạch Đằng sẽ tạo mảng xanh liên tục ven sông.
Cùng công trình cột cờ thủ ngữ sẽ trở thành điểm thu hút khách du lịch và người dân đến vui chơi, giải trí.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu việc chỉnh trang phải hoàn thành trước Tết Nguyên đán năm 2021.